Trên quần đảo Trường Sa hôm nay, đầu đầu cũng có những trụ điện, trụ tua biên gió thẳng tắp và những tấm pin năng lượng mặt trời.
Nếu như trước kia muốn có điện phải chạy bằng máy nổ và chỉ sử dụng được vài tiếng đồng hồ.
Thì từ khi có điện gió và điện mặt trời, nhu cầu điện của toàn đảo được bảo đảm và ổn định.
Có điện, những phiên gác của lính đảo cũng dễ dàng và thuận lợi hơn.
Cuộc sống của nhân dân huyện đảo Trường Sa hiện đại hẳn lên.
Ban đêm, dưới ánh điện, trẻ em tụm lại và vui chơi, hò reo hòa cùng tiếng sóng và tiếng quạt gió quay tít giữa biển trời của Tổ quốc.
Ngư dân cũng ấm lòng hơn khi nhìn từ xa, giữa trùng khơi huyện đảo Trường Sa thiêng liêng vẫn lung linh ánh điện mỗi khi đêm về.
Hệ thống năng lượng ở đây thì có thể nói là vừa đủ để mà có thể với cung cấp cho những hoạt động như là xem TV, nghe nhạc, sử dụng quạt để làm mát.
Trong những lúc thời tiết nóng, hệ thống năng lượng sạch này có thể phát huy dù lúc trời nắng hay là trời mưa đều có thể cung cấp đủ điện cho cán bộ chiến sĩ chúng tôi công tác trên đảo thêm phần tốt hơn.
Có điện 24 giờ một ngày khiến cuộc sống của quân, dân trên đảo ấm áp, tiện nghi và hiện đại hơn.
Giờ đây, trên các đảo ở Trường Sa hay nhà giàn, các thiết bị hiện đại như TV, tủ lạnh, máy tính kết nối Internet, điện thoại di động đã không còn xa lạ.
Điều đó giúp người dân trên đảo an cư, lạc nghiệp.
Các chiến sĩ được nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, luôn coi đảo là nhà, biển cả là quê hương, sẵn sàng chiến đấu để bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Sau điện, vấn đề thiết yếu là nước cũng được giải quyết khá tốt.
Trước đây, khi chưa có hệ thống này, lượng nước ngọt trên đảo rất hiếm, được cung cấp từ đất liền và từ nước mưa.
Đảo dùng tất cả mọi cách để thu nhận.
Và dự trữ nước mưa.
Mùa nắng gắt, bình quân mỗi cán bộ chiến sĩ chỉ được sử dụng khoảng 15 lít một ngày.
Nhờ sự quan tâm của cấp trên, từ năm 2014, đảo được trang bị hệ thống lọc nước biển thành nước ngọt, đơn giản và tiện lợi.
Thiết bị này được đầu tư lắp đặt và đưa vào sử dụng, phát huy hiệu quả khá tốt.
Nguồn nước đầu vào, nước biển và đầu ra, nước ngọt đều được kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Hiện nay, mỗi giờ.
Thiết bị có thể lọc được 50 lít nước ngọt, hỗ trợ rất tốt nguồn nước sinh hoạt trên đảo.
Giúp cán bộ chiến sĩ an tâm công tác, chủ động hoàn thành nhiệm vụ của bản thân và của đảo.
Điều kiện sinh sống với làm việc bản thân ở đây thì cũng được sự quan tâm giúp đỡ của các ban ngành.
Của Đảng, của nhà nước, của chỉ huy bộ đội trên đảo.
Cũng được tạo mọi điều kiện cho sinh hoạt làm việc của cán bộ ủy ban cũng như nhân dân.
Hộ dân ở đây được thuận lợi nhất.
Đời sống bà con ở đây thì cũng xác định là sống bám đảo để giữ đảo, giữ biển, bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc.
Đối với đời sống của bà con dân trên đảo trong thời gian vừa qua thì.
Rất là tốt, chấp hành tốt các đường lối chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và quy định trên đảo, đặc biệt là vấn đề tư tưởng rất ổn định trong quá trình công tác tại đảo.
Trong thời gian tới thì chỗ ủy ban cũng thường xuyên triển khai quán triệt các đường lối chủ trương.
Để cho cán bộ công chức viên chức và các hộ dân chấp hành nghiêm các quy định trên đảo.
Còn trong thời gian đến thì đời sống của bà con dân thì cũng tiếp tục tăng gia sản xuất để cải thiện cái đời sống.
Và cũng thực hiện tốt cái nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước giao cho.
Đặc biệt là các nhiệm vụ chính trị của địa phương và chỉ đạo giao cho.
Khó có thể nói hết.
Ý nghĩa của các công trình năng lượng sạch trên đảo Trường Sa nói riêng.
Các đảo trên quần đảo Trường Sa và cả nước nói chung.
Không thể có một hình ảnh Trường Sa lung linh, huyền ảo lúc màn đêm buông xuống.
Nếu không có ánh sáng dòng điện diệu kỳ.
Có điện, có nước, hoạt động phối hợp của các lực lượng trên các đảo diễn ra chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Từ công tác tuyên truyền, dân vận, hậu cần, văn hóa văn nghệ.
Đến hỗ trợ tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Giúp đỡ ngư dân trên biển đều thuận lợi.
Có điện, có trạm thu phát sóng truyền hình.
Các đảo có điều kiện cập nhật tin tức, tình hình đất nước, đất liền và thế giới.
Thông qua các loại hình báo chí.
Có điện và mạng Viettel, đảo tuy xa đấy mà lại rất gần với đất liền.
Người thân, gia đình do kết nối dễ dàng với nhau.
Và mới đây nhất, hệ thống xử lý rác thải bằng phương pháp đốt bằng điện.
Cũng đã được triển khai và sắp hoàn thành.
Đánh dấu một dấu mốc lớn cho việc giữ gìn môi trường trên đảo. Riêng cái năng lượng sạch ấy thì hiện tại đến bây giờ thì theo tôi được biết thì và chúng tôi đã trước là thời gian gần đây thì đã đảm bảo rồi, đảm bảo tốt cho cái đời sống cán bộ chiến sĩ có điện sử dụng. Trước khi có cái hệ thống năng lượng sạch ấy thì điện nó cũng rất là khó khăn.
Chủ yếu là dùng các máy phát thôi. Thế mà sau khi mà có cái hệ thống sạch đưa vào sử dụng ấy, thì cũng đảm bảo tốt cái đời sống cho cán bộ chiến sĩ. Thì.
Có thể sử dụng được các cái phương tiện nghe nhìn, rồi hát karaoke.
Cũng nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, văn hóa tinh thần cho bộ đội.
Công tác đảm bảo vệ sinh môi trường thì báo cáo các đồng chí thì trên đảo.
Cũng đã được nhà nước quan tâm, đã xây dựng một cái lò đốt rác.
Đấy, bây giờ.
Đang trong quá trình hoàn thiện.
Hệ thống năng lượng sạch được đầu tư không chỉ bảo đảm cung cấp đầy đủ năng lượng.
24 trên 24 giờ, phục vụ cho quân và dân Trường Sa.
Mà còn góp phần quan trọng trong việc giảm phát thải CO2.
Một trong những tác nhân chính gây hiệu ứng nhà kính và biến đổi khí hậu.
Với hơn 5.700 tấm pin năng lượng mặt trời.
Túc pin gió và 1.000 đèn led cùng hệ thống cáp truyền tải và các phụ kiện khác.
Hệ thống đã cung cấp tổng năng lượng hơn 5.167 kW một ngày.
Bảo đảm đủ phục vụ chiến đấu và sinh hoạt cho quân và dân Trường Sa 24 trên 24 giờ.
Đồng thời, dự án còn giúp tiết kiệm hơn 620 lít dầu diesel mỗi ngày.
Giảm phát thải hơn 6 tấn CO2 mỗi ngày.
Để nâng cao đời sống cho bà con nhân dân ở trên đảo.
Hiện tại bây giờ có hai cái nổi bật nhất.
Đó là cái sử dụng hệ thống năng lượng, ở đây có năng lượng gió và năng lượng mặt trời.
Đáp ứng được cái nhu cầu thứ nhất là về cái điện thắp sáng.
Cái thứ hai là về quạt và cái thứ ba đó là các cái tiện nghi về sinh hoạt của đồ điện.
Như thế là bây giờ là bà con trên này, gia đình nào, hộ dân nào cũng có tivi, tủ lạnh.
Và đảm bảo được cái năng lượng, tức là điện, gió và mặt trời.
Để đảm bảo đủ cái nhu cầu về điện sinh hoạt cho bà con.
Cái thứ hai nữa là trong thời gian qua được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Chính phủ, quân đội và đặc biệt là của quân chủng vùng lữ đoàn.
Thì cái hệ thống trạm lọc nước biển đã đi vào hoạt động từ tháng 11.
Và cái công suất này là mỗi ngày hoạt động tối đa được 24 mét khối.
Như vậy về cái đảm bảo cái nước ngọt được lọc từ cái hệ thống nước biển.
Cho đến bây giờ thì đảm bảo nhu cầu 100% về sử dụng nước ngọt.
Nhờ sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước dành cho biển đảo.
Trong đó có hệ thống năng lượng sạch, đã góp phần tăng cường cơ sở vật chất của đảo.
Giúp cải thiện và nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Biển đảo xa thành điểm tựa vững chắc, giúp người lính thêm yên tâm làm nhiệm vụ vẻ vang.
Bảo vệ chủ quyền đất nước.